Vào khoảng 9 giờ hôm nay 11 tháng 8 đã xảy ra một vụ cháy lớn tại một xưởng nhựa cạnh khu vực Eo Môn, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Theo nhiều người đang có mặt tại khu vực, vào khoảng 9 giờ, một đám cháy bùng lên dữ dội, kèm theo cột khói cao hàng chục mét.
Bốc lên từ một kho đổ nhựa của công ty trách nhiệm hữu hạn Dion nằm trong khu công nghiệp Sài Đồng, gần siêu thị El Mon Long Biên, Hà Nội.
Ngay khi nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã điều động hàng chục xe cứu hỏa cùng hàng trăm cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy.
Đã có mặt tại hiện trường để khống chế đám cháy, phối hợp với các cơ quan chức năng phân luồng giao thông.
Tuy nhiên vì khu vực cháy khá lớn nên cho tới thời điểm hiện tại, đám cháy vẫn chưa được khống chế.
Hiện chưa có thông tin cụ thể về thiệt hại.
Tuy nhiên, người dân trong khu vực cho biết vì hôm nay là ngày nghỉ nên hầu như không có công nhân.
Nguyên nhân của vụ cháy hiện vẫn đang được điều tra.